Tín ngưỡng dân gian phổ biến của người Việt, thờ mẫu Tam Phủ, được UNESCO công nhận là di sản văn hóa phi vật thể đại diện của nhân loại.
Là một tin mừng đối với không chỉ các thanh đồng, các chuyên gia nghiên cứu về tín ngưỡng này, mà còn là tin vui với toàn thể người dân Việt Nam.
Tuy nhiên, sau khi vinh danh, việc làm thế nào để di sản này có thể phát huy đúng vai trò, giá trị, ý nghĩa đang là mối quan tâm chung của toàn xã hội.
Với bốn yếu tố đặc trưng: bản sắc dân tộc, tính gắn kết, hồi ức lịch sử và khát vọng tâm linh.
Thực hành tín ngưỡng thờ mẫu Tam Phủ của người Việt đã chính thức trở thành di sản văn hóa phi vật thể, đại diện của nhân loại vào đầu tháng 12 năm 2016.
Thế nhưng sau niềm vui này, rất nhiều người lo ngại sau khi được vinh danh, tín ngưỡng thờ mẫu Tam Phủ của người Việt lại tiếp tục bị biến tướng.
Và bùng phát dưới nhiều góc độ, bởi hiện nhiều người vẫn chưa thực sự hiểu hết giá trị của loại hình tín ngưỡng này nên đã dựa vào đó để trục lợi, thương mại hóa. Trước kia là UNESCO chưa vinh danh cái văn hóa phi vật thể của Việt Nam mình, chúng tôi cũng đã rất là lo lắng là rất không ít những thanh đồng trẻ hoặc các đồng, thậm chí các cái đồng đền lợi dụng vào cái bóng thánh, lợi dụng vào cái văn hóa của mình để trục lợi, để lừa bịp những người mà không hiểu về đạo. Sau khi được vinh danh thì cái sự lo ngại chắc là cũng có một phần đó là tăng lên, bởi vì không thiếu gì những con sâu. Tôi sợ rằng là nhiều người sẽ lạm dụng và nhảy ra mở phủ rồi nhảy ra.
nên đã dựa vào đó để trục viên
Là tôi làm thế là đúng và sẽ loạn, nói chung là sẽ cảm thấy rằng là sẽ không phân biệt được.
Cùng với tín ngưỡng thờ mẫu, hiện Việt Nam có 24 di sản được UNESCO công nhận là di sản thế giới.
Theo nhiều chuyên gia, tất cả các di sản được vinh danh đều giúp cho gương mặt.
Việt Nam được giới thiệu đến với nhân loại, nhưng tất cả đều đứng trước mối lo nhiều người sẽ coi việc UNESCO công nhận di sản.
Như một chiếc thẻ bảo hiểm cho mọi người hành động thiếu chính xác.
Để định hướng di sản văn hóa đi đúng quy chuẩn, giữ nguyên giá trị tránh bị biến dạng, thương mại hóa.
Thì ý thức của người dân là điều quan trọng nhất.
Văn hóa là văn hóa của dân, thì muốn phát triển văn hóa thì phải người dân làm chủ cái sự nghiệp đó.
Trong quá trình xây dựng hồ sơ để trình UNESCO công nhận là di sản.
Tất cả các nước đều phải cam kết có những chương trình hành động để bảo tồn và phát triển di sản.
Nếu trong quá trình thực hiện, họ kiểm tra thấy các di sản không còn đáp ứng được yêu cầu.
Xem xét khả năng tước bỏ danh hiệu.
Như vậy để di sản được vinh danh đã khó, nhưng để giữ được vinh danh đó còn khó hơn.
Và trách nhiệm này không chỉ riêng Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch, các nhà quản lý địa phương.
Mà còn cần sự chung tay của mỗi người dân Việt Nam trong việc nhìn nhận rõ giá trị văn hóa thật sự.
Để sự vinh danh này là niềm tự hào của đất nước.